Ngày 30 tháng 11 năm 2022, Tòa án Nhân dân huyện Phú Tân, tỉnh An Giang mở phiên tòa xét xử lưu động.
Sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Phan Văn Tài, cư trú tại huyện Phú Tân về tội sản xuất, buôn bán hàng giả là phụ gia thực phẩm.
Theo cáo trạng, tối ngày 24 tháng 11 năm 2022, lực lượng chức năng kiểm tra nơi ở của Phan Văn Tài thì phát hiện và tạm giữ 130.
Ba bột ngọt hiệu Saji, 112 bao bột giặt hiệu Omo và 119 bao bột giặt hiệu A3, hàng trăm bao bì nhãn hiệu bột ngọt, bột giặt cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Làm việc với cơ quan công an, Tài khai nhận tăng vật mà lực lượng công an thu giữ đều là hàng giả.
Tài mua bột ngọt và bột giặt không rõ nguồn gốc đem về đóng bao bì các nhãn hiệu đang bán trên thị trường để bán kiếm lời.
Tài đã thực hiện hành vi buôn bán hàng giả là phụ gia thực phẩm khoảng 3 tháng trước khi bị phát hiện bắt quả tang.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phan Văn Tài 2 năm tù giam về tội sản xuất, buôn bán hàng giả là phụ gia thực phẩm.
Công an tỉnh Bến Tre đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Trung, ngụ xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Nguyễn Thành Trung là nhân viên của một ngân hàng thương mại chi nhánh tỉnh Bến Tre.
Lợi dụng sự quen biết với nạn nhân, Trung đã vay 1,8 tỷ đồng của nạn nhân.
Với lý do đáo hạn tiền vay cho khách hàng và thỏa thuận trong 3 ngày sẽ hoàn trả lại.
Tuy nhiên, Trung đã dùng số tiền này để đầu tư tiền ảo, đánh bạc online và trả nợ.
Khi đến hạn, Trung không có tiền để trả cho nạn nhân như thỏa thuận nên bị hại đã trình báo cơ quan công an.
Quá trình làm việc, Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Quảng Thị Trình, chú tại Bản Hải, phường Triền An, thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản gần 6 tỷ đồng vừa bị cơ quan công an Sơn La bắt tạm giam để điều tra.
Trước khi bị bắt, Quảng Thị Chỉnh là lưu trữ viên trường cao đẳng Y tế Sơn La.
Lợi dụng sự thiếu hiểu biết của một số người dân, Chỉnh đã đưa thông tin có nhiều mối quan hệ có thể xin việc làm để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2018 đến nay, Quảng Thị Chỉnh đã nhận hồ sơ xin việc làm.
Xin chuyển công tác, xin đi học trường thiếu sinh quân của 28 người trú tại địa bàn các huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh Sơn La để chiếm đoạt số tiền 5 tỷ 763 triệu đồng.
Hiện nay, cơ quan công an điều tra tỉnh Sơn La đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
nếu ai là nạn nhân của quảng thị trình thì liên hệ với điều tra viên trường bá thi theo số điện thoại tám trăm ba mươi chín ba trăm hai mươi một trăm hai mươi sáu hoặc sáu mươi chín hai nghìn sáu trăm tám mươi một trăm bảy mươi
Để được hướng dẫn giải quyết theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với Phạm Đặng Quang, nguyên Phó Chủ tịch UBND huyện Đắk Rông, Phạm Nguyên Vũ, nguyên trưởng phòng Tài nguyên Môi trường huyện Đắk Rông.
Đường Công Đức, công chức địa chính xã Quảng Sơn, huyện Đắk Rông và Cơ Tăng, nguyên Chủ tịch UBND huyện xã Đắc Som.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm.

Là sai quy định, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên 4,1 tỷ đồng và thuộc trách nhiệm của bốn bị can nói trên.
Vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, số lượng đơn hàng sụt giảm, chi phí nguyên liệu, cước vận chuyển cao là nguyên nhân khiến nhiều doanh nghiệp.
Tại thành phố Đà Nẵng lâm vào cảnh khó khăn, phải cắt giảm số lượng lao động hoặc cho nhân viên nghỉ việc.
Trong khi đây là thời điểm mà họ mong muốn được tăng ca nhất, có thêm thu nhập để về quê đón Tết. Thưa quý vị, sau 3 ngày xét xử và nghị án vào sáng ngày hôm nay mùng 1 tháng 12, Tòa án Nhân dân quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thế Hiệp, tức Hiệp Khùng, trú tại Ngọc Khánh, Ba Đình, Hà Nội, mức án 8 năm 6 tháng tù về tội vi phạm quy định về phòng cháy.
Còn tuyên buộc bị cáo Hiệp phải bồi thường thiệt hại hơn 2,5 tỷ đồng cho các bị hại trong vụ cháy.
Liên quan đến vụ bắt giữ hai đối tượng cất giấu súng trong người tại một quán karaoke trên địa bàn ngày 1 tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kiên Lương của tỉnh Kiên Giang đã tạm giữ hình sự đối với Vũ Đức Hoàng.
Trú tại thành phố Hồ Chí Minh và Lê Văn Tuấn, trú tại tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Do Hoàng và Tuấn có liên quan đến vụ hủy hoại tài sản xảy ra vào ngày 28 tháng 11 tại phường Tân Quy.
Quận 7, thành phố Hồ Chí Minh nên ngày 29 tháng 11, khi phát hiện hai đối tượng này đang có mặt tại phòng hát karaoke.
Của một quán karaoke trên địa bàn thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương của tỉnh Kiên Giang.
Công an huyện Kiên Lương đã phối hợp cùng lực lượng trinh sát hình sự công an quận 7 thành phố Hồ Chí Minh tiến hành kiểm tra.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang Hoàng đang cất giấu trong người một khẩu súng quân dụng có 6 viên đạn.
Và Tuấn cũng đang cất giấu trong người một khẩu súng quân dụng cùng với 8 viên đạn.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện trong phòng hát karaoke có một bịch ni lông bên trong có chứa bột màu trắng.
Nghi là chất ma túy. Kiểm tra trên xe ô tô của nhóm đối tượng này, công an còn phát hiện thêm 4 cây mã tấu.
Tức là dao tự chế và ba bịch ni lông nghi là ma túy tổng hợp.
Vâng, việc phối hợp bắt giữ đối tượng mang vũ khí nguy hiểm đã kịp thời ngăn chặn hậu quả xảy ra khôn lường có thể xảy ra.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kiên Lương tiếp tục điều tra làm rõ để khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can theo quy định của pháp luật.
Còn tại Vĩnh Long thì đối tượng Trần Ngọc Quý sinh năm 2003, trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long vừa bị khởi tố để điều tra về hành vi giết người.
Vụ án xảy ra tại một quán kibia trên địa bàn phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Theo hồ sơ của cơ quan điều tra, khoảng hơn 23 giờ tối ngày 21 tháng 11.
Trần Ngọc Quý đi cùng nhóm bạn đến quán bia trên địa bàn phường 8 thành phố Vĩnh Long.
Khi vào quán này thì Quý thấy bên bàn bên cạnh có một nam thanh niên đang nhìn mình, cho là người kia nhìn đểu mình.
Nên Quý đã dùng dao bấm bằng kim loại đâm một nhát vào vùng ngực của nạn nhân.
Nạn nhân đã tử vong trước khi được đưa đi cấp cứu.
Đến dạng sáng ngày hôm sau, lực lượng công an đã bắt được Trần Ngọc Quý tại nhà riêng.
Ở xã Tân Hạnh. Tại cơ quan công an, Quý đã thừa nhận hành vi giết người.
1.000 viên ma túy được cất giấu trong hộp thuốc bổ gan được đối tượng Lê Minh Tuấn vận chuyển trên đường đi bán.
Đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nam Định phát hiện và bắt giữ.
Các viên thuốc lắc có hình dạng màu sắc giống viên vitamin C.
Ngoài số thuốc lắc này, lực lượng công an còn thu giữ 3,5 gam heroin.
5 gam ma túy đá và một số vật chứng khác.
Đấu tranh khai thác Lê Minh Tuấn tại cơ quan công an, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Nhữ Hải Đường.
Trú tại huyện Thanh Liêm của tỉnh Hà Nam, cũng là đối tượng từng có tiền án về ma túy.
Cơ quan công an đang hoàn thiện hồ sơ để xử lý các đối tượng.
Những trận bóng đá trong khuôn khổ vòng chung kết bóng đá thế giới vẫn đang tiếp tục diễn ra sôi nổi.
Kéo theo đó là các ổ cờ bạc và các hình thức cá độ bóng đá vẫn tiếp tục diễn ra.
Tại Nghệ An, thì phòng cảnh sát hình sự vừa bắt thêm nhóm.
Đối tượng về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Nhóm này do Lương Văn Quân, chú tại xã Nghi Ân, thành phố Vinh cầm đầu.
Quân là chủ một quán cà phê trên địa bàn thành phố Vinh, lợi dụng đông người đến xem World Cup.
Quân đã tổ chức ghi kèo cá độ bóng đá.
Để thực hiện hành vi phạm tội thì Lương Văn Quân đã tải và cài đặt ứng dụng cá cược bóng đá.
Rồi tạo tài khoản cá độ và sử dụng 200 triệu đồng để mua điểm cá độ từ nhà cái.
Trước mỗi trận đấu World Cup.
Quân tham khảo tỷ lệ cá cược trên các trang mạng rồi thông tin đến người chơi và nhận kèo cá cược.
Trung bình mỗi trận các đối tượng cá cược từ 1 triệu đồng đến 50 triệu đồng.
Ngoài ra Quân còn nhận kèo cá độ trực tiếp của khách đến xem bóng đá tại quán cà phê của mình.
Lực lượng công an đã thu giữ tăng vật gồm 7 điện thoại di động.
Một ipad, một cuốn sổ ghi thông tin người chơi cá độ bóng đá.
Bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra đã chứng minh làm rõ 6 người chơi cá độ bóng đá với Lương Văn Quân.
Với tổng số tiền đánh bạc là 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong mỗi gia đình Việt Nam thì ông bà luôn là chỗ dựa tinh thần vững chắc cho con cháu.
Họ không chỉ nuôi dạy, truyền đạt những kinh nghiệm sống quý báu.
Mà còn là người giữ gìn gia phong, nét đẹp truyền thống.
Ngày nay thì vai trò uy tín của người cao tuổi không chỉ thể hiện rõ trong gia đình.
Mà họ còn có vị trí quan trọng trong cộng đồng ở nhiều lĩnh vực.
Tại thành phố Đà Nẵng, nhiều năm qua thì Hội người cao tuổi đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Thực hiện hiệu quả phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và là cánh tay nối dài giúp công an cơ sở đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Thưa quý vị, mặc dù pháp luật nghiêm cấm nhưng mà tình trạng buôn bán, vận chuyển pháo nổ.
Vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Chủ yếu vào những tháng cuối năm, cận Tết Nguyên đán.
Trước tình hình đó, thì công an tỉnh Quảng Trị đã vào cuộc quyết liệt và đấu tranh có hiệu quả.
Với loại tội phạm này, bắt giữ nhiều đối tượng, thu giữ hàng trăm kg pháo nổ các loại.
Vào khoảng 12 giờ ngày 20 tháng 11, tại km 17 quốc lộ 9 thuộc địa phận thôn Cam Phú.
Xã Cam Thành, huyện Cam Lộ, công an tỉnh Quảng Trị tiến hành kiểm tra xe ô tô.
Mang biển kiểm soát 38A 44171 lưu thông theo hướng Lao Bảo Đông Hà.
Tại thời điểm kiểm tra, ô tô nói trên do tài xế Nguyễn Đình Tý, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh điều khiển, chở theo đối tượng Đặng Thanh Bình.
Cùng trú tại thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện trên xe ô tô vận chuyển hơn 110 kg pháo nổ các loại.
Chỉ tính trong tháng 10 và tháng 11 năm 2022, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị.
Đã bắt giữ ba vụ năm đối tượng và thu giữ hơn 350 kg pháo nổ các loại.
Trước diễn biến phức tạp về hành vi của các đối tượng, đặc biệt là các đối tượng là có tính chất manh động.
Liều lĩnh thì phòng PC 03 đã chủ động phối hợp với phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Để có kế hoạch là đón bắt các đối tượng trên tuyến quốc lộ 9.
Huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị là địa bàn có chung đường biên giới với nước bạn Lào.
Nên hoạt động giao thương diễn ra nhộn nhịp vào dịp cuối năm.
Chính vì vậy, đây luôn là.
Điểm nóng của tỉnh Quảng Trị về hoạt động các loại tội phạm.
Trong đó có tội phạm buôn bán, vận chuyển pháo nổ.
Đây là hàng trăm kg pháo hoa nổ đã bị công an huyện Hướng Hóa thu giữ trong thời gian qua.
Hiện nay, tất cả tang vật đã được niêm phong theo quy định.
Được biết các đối tượng vận chuyển chủ yếu là người không có việc làm ổn định.
Và thường xuyên qua lại biên giới nên rất thông thạo các đường mòn lối mở.
Trong những tháng cuối năm 2022, đặc biệt là chuẩn bị sắp tới.
Tết Nguyên đán 2023 thì tội phạm hoạt động liên quan đến hàng cấm.
Đặc biệt là pháo nổ hoạt động rất là tinh vi và lợi dụng các tuyến đường nhỏ.
Và sự tuần tra kiểm soát của lực lượng chức năng mỏng.
Các đối tượng là thường là chia lẻ các hàng hóa, đặc biệt là pháo nổ.
Để mà vận chuyển về dưới khu vực đồng bằng để mà tiêu thụ.
Dự báo tình hình từ nay đến cuối năm, hoạt động buôn bán vận chuyển pháo.
Qua biên giới có nhiều diễn biến khó lường.
Chính vì thế, các cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp.
Để ngăn chặn tình trạng mua bán vận chuyển pháo trên địa bàn.
Nhằm đảm bảo bình yên cho nhân dân vui xuân đón Tết an toàn vì một cái Tết không tiếng pháo.
Hôm nay mùng 1 tháng 12 là thời điểm điều chỉnh giá xăng dầu theo chu kỳ của Liên Bộ Tài chính Công Thương.
Trong kỳ điều chỉnh hôm nay thì giá xăng dầu sẽ đã tiếp tục được điều chỉnh giảm.
Đây là kỳ thứ hai liên tiếp.
Giá xăng dầu được điều chỉnh giảm.
Cụ thể, trong kỳ điều chỉnh từ 15 giờ ngày hôm nay thì giá xăng E5 RON 92 giảm 992 đồng một lít.
Xăng RON 953 giảm 1.083 đồng một lít, dầu diesel 0,05 S giảm 1.588 đồng một lít.
Dầu hỏa giảm 1.078 đồng một lít.
Cũng trong kỳ điều chỉnh hôm nay, nhà điều hành thực hiện trích lập quỹ bình ổn.
Xăng dầu đối với giá xăng E5 RON 92 ở mức 300 đồng một lít.
Kỳ trước trích lập 250 đồng một lít, xăng RON 95 ở mức 400 đồng một lít.
Kỳ trước trích lập 200 đồng một lít, dầu diesel ở mức 700 đồng một lít.
Kỳ trước trích lập 300 đồng một lít, dầu hỏa ở mức 300 đồng một lít.
Kỳ trước không trích lập. Dầu ma rút ở mức 500 đồng một kg, kỳ trước trích lập 300 đồng một kg.
Trong ngày 1 tháng 12, Công an tp Hcm cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam nhiều đối tượng thuộc công ty luật trách nhiệm hữu hạn Power.
Để điều tra hành vi vu khống đòi nợ.
Công ty này có đến hơn 200 nhân viên làm việc có nghi vấn liên quan đến hoạt động phạm tội.
Cụ thể, qua công tác điều tra, Công an quận 12 tp hcm phát hiện một số công ty dùng điện thoại di động.
Gọi điện đe dọa, chửi bới, lợi dụng mạng xã hội để khủng bố bằng cách cắt ghép hình ảnh.
Vu khống, đưa thông tin sai sự thật về người vay tiền để bôi nhọ danh dự.
Nhân phẩm uy tín của các tổ chức cá nhân nhằm mục đích thu hồi nợ.
Ban giám đốc Công an tp Hcm đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tiến hành rà soát.
Lên danh sách và có kế hoạch triệt phá.
Trong đó, công ty luật trách nhiệm hữu hạn Power Lao có địa chỉ tại phường An Phú Đông.
Quận 12 có nghi vấn liên quan đến hoạt động phạm tội.
trong đó công ty luật trách nhiệm hữu hạng powerline có địa chỉ tại phường an phú đông

Các cái ngân hàng, các cái công ty tài chính và các cái app tín dụng ở trên cái không gian mạng.
Có cái hoạt động biến tướng và giao cho số nhân viên thực hiện cái việc mà thu hồi nợ.
Sau khi tiến hành ghi lời khai đấu tranh.
Cơ quan điều tra xác định 35 đối tượng có hành vi sử dụng cắt ghép hình ảnh vu khống.
Đưa thông tin sai sự thật về người vay tiền và kể cả những người liên quan đến người vay tiền.
Để bôi nhọ danh dự nhân phẩm, uy tín của các tổ chức cá nhân.
Nhằm mục đích thu hồi nợ. Đến thời điểm hiện tại.
Công an quận 12 đã xác minh làm việc được 14 bị hại.
Đồng thời ra quyết định khởi tố 13 đối tượng thực hiện hành vi vu khống.
Khuyến cáo người dân là không nên vay tiền qua các app tín dụng trên không gian mạng.
Vì cái lãi suất rất là cao.
Cái thứ hai là khi mà người vay bị các đối tượng có hành vi điện thoại đe dọa khủng bố.
Hoặc là tung các hình.
Ảnh bôi xấu, vu khống trên không gian mạng.
Thì phải kịp thời đến cơ quan cảnh sát điều tra hoặc là cơ quan công an gần nhất để trình báo.
Và hiện nay cơ quan điều tra là đang tiếp tục củng cố hồ sơ và củng cố tài liệu chứng cứ.
Để tiếp tục để đấu tranh làm rõ mọi hành vi vi phạm của các nhân viên.
Cũng như là những người có trách nhiệm tại cái địa điểm này.